Với hành vi tham mô tài sản, công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố Nguyễn Xuân Thanh.
Nguyên là thôn trưởng thôn 3 xã Ea Nam, huyện Ea Leo.
Quá trình điều tra làm rõ trong thời gian làm thôn trưởng thôn 3 năm 2020.
Nguyễn Xuân Thanh được ubnd xã giao nhiệm vụ thu các khoản gồm quỹ phòng chống thiên tai.
Quỹ đền ơn đáp nghĩa, quỹ hội chữ thập đỏ, quỹ khuyến học, quỹ chăm sóc người cao tuổi.
Quỹ vì người nghèo của xã và quỹ xây dựng cổng đường đầu nối của thôn ba.
Tổng số tiền mỗi hộ gia đình đóng vào ngân sách nhà nước và quỹ hoạt động của xã, của thôn trong năm 2020 là 512.000 đồng.
Tuy nhiên sau khi thu xong, Nguyễn Xuân Thanh đã tham ô 40 triệu đồng để.